Ví dụ như là bệnh lý ung thư, bệnh lý nhiễm khuẩn, bệnh lý sỏi đường tiết niệu cũng có thể gặp. Vì vậy khi bệnh nhân đến thăm khám, tại sao bác sĩ không chỉ chụp X quang cột sống thắt lưng hay cột sống cổ mà bác sĩ còn yêu cầu siêu âm ở vùng ổ bụng để đánh giá cả hai hố thắt lưng và hai thận, hay bác sĩ có thể đánh giá một số các yếu tố khác liên quan để phục vụ cho quá trình chẩn đoán. Vâng thưa bác sĩ, trong trường hợp tình trạng đau cấp tính thành đợt thì người lái xe cần làm gì ạ? Và nếu nó thành những cái đợt kéo dài thì các bệnh nhân sẽ cần phải thăm khám ra sao? Nếu bệnh nhân có cơn đau cấp tính và cái việc này tái diễn làm cho bệnh nhân khó chịu thì việc thứ nhất là mình sẽ có những cái phương án để giãn cơ, có nghĩa là mình sẽ sau khi mình lái xe khoảng 45 phút đến 1 tiếng thì mình nên có những cái bài tập nhẹ khoảng 15 đến 20 phút để cái cơ vùng cạnh sống nó được thư giãn và đầu óc của mình cũng sẽ được nghỉ hơi hơn.
Ngoài ra nếu các cơn đau tái diễn thì việc thăm khám với bác sĩ chuyên khoa là rất cần thiết, để đôi khi mình nghĩ là cái cơn đau đấy nó chỉ là do cơ năng, do quá trình mình đi lại vận động không hợp lý, sai tư thế.
Nhưng đó cũng có thể là một báo hiệu cho một cái bệnh lý toàn thân khác.
Và việc chẩn đoán sớm giúp cho việc điều trị nó hiệu quả hơn.
Bác sĩ có thể tư vấn cho các bệnh nhân một số phương án điều trị giảm đau cụ thể và hiệu quả được không ạ?
Các phương án giảm đau hiệu quả bao gồm các phương án dùng thuốc và không dùng thuốc.
Đối với dùng thuốc thì sau khi thăm khám với bác sĩ chuyên khoa thì sẽ có phương án điều trị cụ thể.
Ví dụ như các thuốc giảm đau, giãn cơ, các nhóm thuốc chống viêm hay nhóm thuốc giảm đau về thần kinh nếu mà có thoát vị đĩa đệm, có chèn ép thần kinh.
Ngoài ra còn có các phương pháp không dùng thuốc, bao gồm là thay đổi lối sống sinh hoạt, tư thế vận động hợp lý hơn, tư thế ngồi hợp lý hơn.
Có những cái hỗ trợ đối với những cái phần cong sinh lý của cột sống.
Và các phương án điều trị bằng phục hồi chức năng, các bài tập phục hồi chức năng hay chiếu đèn, xoa bóp hợp lý để cho bệnh nhân cải thiện được cơn đau.
Bác sĩ có thể tư vấn cho mọi người về tư thế ngồi lái xe phù hợp để không xảy ra tình trạng đau mỏi cổ vai gáy cũng như là đau vùng thắt lưng cột sống.
Thứ nhất là người bệnh nên ở cái tư thế cột sống thẳng.
Thứ hai là có những hỗ trợ ở những cái đường cong của cột sống cổ hay cột sống thắt lưng.
Thứ ba nữa là sau khi lái xe liên tục khoảng 45 phút đến 1 tiếng thì nên có thời gian nghỉ.
Mình có thể bước ra khỏi xe, có những bài tập nhẹ nhàng khoảng 15 20 phút để cơ thể được thư giãn, các cơ cũng được giãn nở, thư giãn tốt hơn.
Ngoài ra thì sau một cái ngày dài mình lái xe như vậy, nếu mà công việc của tài xế thì nên có cái vận động thể dục thể thao.
Sau các ngày làm việc.
Như là tập bơi, như là những cái bài tập đạp xe, giãn cơ hợp lý cho bệnh nhân.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ.
Tư thế ngồi khi lái xe ô tô rất quan trọng.
Nó giúp người lái xe xử lý nhanh mọi tình huống.
Vị trí tựa lưng tốt nhất là khi đầu bạn ngồi thẳng với cột sống, không phải khom lưng khi lái xe.
Mặc dù ban đầu, việc giữ đầu của bạn thấp hơn có thể thoải mái, nhưng tư thế đầu thẳng sẽ ít.

Nếu như vị trí lái xe không tốt sẽ dẫn đến các vấn đề về lưng, xương sống, cổ vai gáy cũng như tăng khả năng bị thương trong trường hợp xảy ra tai nạn.
Khoa chấn thương chỉnh hình, hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là nơi quy tụ đội ngũ chuyên gia đầu ngành, bác sĩ ngoại khoa giàu kinh nghiệm, tận tâm nhiệt tình.
Với hệ thống máy móc, trang thiết bị chẩn đoán hình ảnh hiện đại sẽ giúp mọi người có thể phát hiện sớm các tổn thương và điều trị hiệu quả các bệnh lý về cơ xương khớp. Chúng tôi hy vọng một số chia sẻ nhỏ trong chương trình ngày hôm
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo